Liễu cuộc đời ở cầu Thanh Trì đoạn qua địa bàn xã. Hiện công an xã Đông Dư nhận tin báo từ công an tỉnh Bắc Ninh về việc đang truy bắt nghi phạm sát hại cô gái ở thành phố Bắc Ninh. Nghi phạm này được công an tỉnh Bắc Ninh xác định là người điều khiển xe taxi lên cầu Thanh Trì. Lực lượng chức năng đang phối hợp xác minh, tìm kiếm nam thanh niên. Giám đốc công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục chỉ đạo các lực lượng tập trung điều tra làm rõ vụ việc. Quay trở lại với vụ việc xảy ra mới đây trên địa bàn tỉnh Bắc Giang, liệu đối tượng Hà Văn Mạnh sẽ phải trả giá như thế nào cho hành động máu lạnh, tàn nhẫn của mình?
Tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.